Đắk Lắk, hai trẻ đã tử vong và một em đang trong tình trạng nguy kịch phải nhập viện để cấp cứu sau khi ăn thịt cóc. Vụ việc vừa xảy ra tại xã Cư Pui, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk. Ngày 5 tháng 12, ba chị em Hờ Chiêu Buôn Giá đi vào rừng lấy củi, sau đó bắt được một con cóc.
Cả ba chị em mang về nhà tự ý làm thịt để nguyên trứng nấu canh và cùng nhau ăn. Sau đó hai người em của Hờ Chua là Hờ Nách Buôn Giá 3 tuổi và Y Thoát Buôn Giá 2 tuổi đã tử vong, còn Hờ Chua bị ngộ độc nặng và được mọi người đưa lên bệnh viện huyện và tỉnh Đắk Lắk cấp cứu, hiện đã qua.